Điện gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố về việc tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trước biến chủng Omicron.
Công điện cho biết, trong thời gian gần đây, tình hình dịch COVID-19 trên thế giới tiếp tục diễn biến phức tạp tại nhiều quốc gia.
Ngày 25 tháng 11 năm 2021, Tổ chức Y tế Thế giới thông báo ghi nhận.
Biến chủng mới đáng quan ngại của virus SARS-CoV-2 gọi là Omicron B1.1.529 được phát hiện tại Nam Phi.
Đến ngày 2 tháng 12 năm 2021, đã ghi nhận 27 quốc gia và vùng lãnh thổ ghi nhận biến chủng này.
Tại Việt Nam, đến nay chưa ghi nhận biến chủng mới Omicron, tuy nhiên, nguy cơ xâm nhập và lây lan vào nước ta là rất lớn.
Thực hiện công điện số 1662 trên CDTTG ngày 2 tháng 12 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ.
để chủ động công điện
Kiểm soát tình hình dịch COVID-19, Bộ Y tế điện và đề nghị Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo quyết liệt.
Tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín cụ thể.
Tiếp tục thực hiện hiệu quả nghị quyết số 128 trên NQCP và nghị quyết số 4800 trên QD BIT của Bộ Y tế.
Thực hiện hiệu quả nguyên tắc 5K cộng vaccine, thuốc điều trị cộng công nghệ, cộng ý thức của nhân dân.
Trong đó tập trung vào các trụ cột chính: xét nghiệm, tiêm chủng, điều trị và đề cao ý thức.
Của người dân. Chủ động xây dựng các kịch bản, phương án để sẵn sàng đáp ứng với các tình huống dịch.
Covid 19 trên địa bàn. Trên quan điểm tiếp cận toàn dân từ sớm, từ xa, ngay tại cơ sở, nâng cao năng lực.
Hệ thống y tế, nhất là y tế cơ sở, đảm bảo thuốc, vật tư, trang thiết bị y tế theo phương châm 4 tại chỗ.
Và có phương án huy động, điều động, bổ sung nhân lực y tế, đồng thời tiếp tục phát huy vai trò của tổ covid.
Cộng đồng, trạm y tế lưu động, không để xảy ra tình trạng người bệnh không liên hệ được với các cơ sở.
Y tế, không được tư vấn, cấp phát thuốc điều trị. Tại công điện này, Bộ trưởng Bộ Y tế đề nghị các
Địa phương chỉ đạo việc tăng cường giám sát, quản lý các trường hợp nhập cảnh từ nước ngoài, đặc biệt.
Các trường hợp đến đi về từ các quốc gia, khu vực đã ghi nhận và lây lan biến chủng Omicron như.
Khu vực Nam châu Phi, Nam Phi, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Eswatini, Lesotho, Mozambique và một số quốc gia.
Khu vực châu Âu. Thực hiện nghiêm việc xét nghiệm, cách ly, giám sát, theo dõi y tế cho người nhập.
Cảnh theo đúng quy định và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm các quy định phòng chống dịch. Tăng.
Cường giám sát trọng điểm hội chứng cúm, viêm phổi nặng do virus, giám sát dựa vào sự kiện. Thực hiện.
Lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp nghi ngờ có biểu hiện ho sốt nhằm phát hiện sớm các trường hợp.
Mắc COVID-19, chủ động gửi mẫu bệnh phẩm nghi nhiễm biến chủng Omicron đến Viện Vệ sinh Dịch tễ, Viện Pasteur để tiến hành xét nghiệm, giải trình tự gen khẳng định.
Ly y tế, xử lý triệt để để ổ dịch không lây lan, bùng phát trong cộng đồng. Công điện của Bộ Y tế cũng nhắc.
Các địa phương đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín cho các đối tượng từ mười hai tuổi trở lên.
Ưu tiên cho các đối tượng từ 50 tuổi trở lên, người có bệnh nền ngay khi được phân bổ vaccine.
Đảm bảo an toàn, hiệu quả. Ra soát và khẩn trương hoàn thành việc tiêm chủng đủ liều cơ bản.
Với các trường hợp từ 18 tuổi trở lên, triển khai tiêm mũi bổ sung, mũi nhắc lại với các trường hợp.
Đủ thời gian theo hướng dẫn tại công văn số 10225 trên BIT GP ngày 1 tháng 12 của Bộ Y tế và tiếp tục.
Đẩy mạnh việc áp dụng nền tảng hồ sơ sức khỏe điện tử để quản lý và theo dõi tiến độ tiêm chủng.
Về công tác điều trị bệnh nhân covid mười chín, các tỉnh, thành phố cần điều trị toàn diện.
Phân tầng điều trị, giảm tối đa các trường hợp tử vong là ưu tiên hàng đầu. Thực hiện phân luồng.
Khai báo y tế, kiểm tra thân nhiệt, tổ chức tốt việc điều phối và công tác phân tầng điều trị.
Đảm bảo đủ oxy, máy thở, giường cấp cứu, các điều kiện cần thiết khác trong thời gian sớm nhất.
Tổ chức sử dụng thuốc trong điều trị COVID-19 ngay sau khi nhận được phân bổ, tiếp nhận.
Cùng đó, các tỉnh, thành phố phải đảm bảo an toàn chống dịch COVID-19 trong khu công nghiệp.
Trường học, tăng cường kiểm tra công tác phòng chống dịch tại các cơ quan, đơn vị, tổ chức.
Doanh nghiệp, nhất là tại các bệnh viện, cơ sở sản xuất, chợ, siêu thị, nhà ga, sân bay, bến xe.
Yêu cầu thực hiện nghiêm việc thường xuyên cập nhật trạng thái trên bản đồ chung sống an toàn với covid mười chín.
Theo hướng dẫn, sau khi khai báo thông tin với trạm y tế, người F cách ly tại nhà sẽ được cấp phát gói thuốc A.
Gồm thuốc hạ sốt và thuốc nâng cao thể trạng.
Nếu có triệu chứng nhẹ, người F sẽ được nhân viên y tế đánh giá tình trạng sức khỏe.
Được ký cam kết và cấp phát thuốc kháng virus gói C khi có chỉ định dùng thuốc.
Cụ thể, túi thuốc phát cho f đang điều trị tại nhà sẽ bao gồm ba gói A, B, C.
Và sử dụng tùy thuộc vào triệu chứng của bệnh nhân.
Trong đó, gói thuốc A là những thuốc thông dụng bao gồm thuốc hạ sốt và vitamin nâng cao thể trạng.
Thuốc hạ sốt sẽ được dùng khi người bệnh sốt trên 38,5 độ C.
Có thể lặp lại mỗi 4 đến 6 giờ nếu vẫn còn sốt.
Các loại vitamin uống ngày hai lần, mỗi lần một viên, gói thuốc này dùng trong 7 ngày.
Gói thuốc B bao gồm các loại thuốc kháng viêm có chứa cortico và thuốc chống đông, đủ dùng trong 3 ngày.
Đây là những loại thuốc đặc trị.
Phải có ý kiến chỉ định của bác sĩ.
Đối với thuốc ở gói B, người bệnh cần lưu ý chỉ sử dụng trong một số tình huống đặc biệt.
Có triệu chứng sớm hơn của suy hô hấp như cảm thấy khó thở, thở hụt hơi, khó thở tăng lên khi vận động.
Nhịp thở khi nghỉ ngơi trên 20 phút mỗi lần, 1 phút hoặc đo SPO2 dưới 95.
Nếu chưa liên hệ được bác sĩ, người bệnh có thể tự uống thuốc kháng viêm và uống thuốc chống đông.
Nhưng không quá 3 ngày.
Trong thời gian này, người bệnh cần tiếp tục liên hệ bác sĩ để được hỗ trợ.
Cuối cùng là gói thuốc C.
Đây là thuốc kháng virus đang ở trong giai đoạn thử nghiệm trong chương trình nghiên cứu của Bộ Y tế.
Thuốc hiện chưa được Cục Quản lý Dược Bộ Y tế cấp phép lưu hành.
Thuốc đã được thử nghiệm lâm sàng tại Bệnh viện Thống nhất và đã cho những kết quả khả quan.
Trong chương trình cấp thuốc cho f điều trị tại nhà, gói thuốc C được sự chỉ đạo của Bộ Y tế.
Thêm vào túi thuốc dành cho f điều trị tại nhà và phải có những điều kiện khi sử dụng thuốc.
Người bệnh cần phải ký phiếu chấp thuận.
Tham gia chương trình sử dụng thuốc có kiểm soát tại cộng đồng do người mắc covid 19 nhẹ.
Trước khi được cấp phát và sử dụng.
Đây là thuốc kháng virus được chỉ định đối với trường hợp f có triệu chứng nhẹ.
Thuốc này được Bộ Y tế cung cấp trong chương trình can thiệp cộng đồng có kiểm soát.
Gói thuốc C chỉ dành cho F đã có kết quả dương tính với sars cov hai.
Dương tính sau khi xét nghiệm test nhanh hoặc test rt pcr, có triệu chứng nhẹ.
Thể hiện qua nhịp thở dưới 20 phút trên một lần, nồng độ SpO2 cao hơn hoặc bằng 96.
Gói thuốc C có lượng thuốc đủ dùng trong 5 ngày.
Mỗi ngày uống 4 viên, chia làm hai lần, mỗi lần hai viên.
Theo các nghiên cứu, bệnh nhân sẽ có sự cải thiện rõ rệt giảm tải lượng virus.
Ở bệnh nhân mắc covid mười chín vừa và nhẹ sau 5 ngày điều trị.
Nhờ đó giảm tỷ lệ nhập viện, giảm tử vong.
Khi cảm thấy khó thở, thở hụt hơi, khó thở tăng lên khi vận động.
Nhịp thở khi nghỉ ngơi 20 lần trên một phút hoặc đo SPO2 bé hơn 96.
Người F phải liên hệ ngay với cơ sở quản lý nhiễm covid mười chín tại nhà.
Để được tư vấn hỗ trợ nếu có chỉ định nhập viện.
Sẽ cho sử dụng một liều duy nhất trước khi chuyển viện.
Người dân khi tự xét nghiệm và phát hiện dương tính nên gọi điện đến trạm y tế.
Phường, xã, thị trấn hoặc trạm y tế lưu động để được tiếp cận.
Đánh giá tình trạng chăm sóc phù hợp, cấp phát thuốc và can thiệp kịp thời.
Khi có triệu chứng trở nặng, chuyển viện sớm.
Bên cạnh đó, F1 trong gia đình cũng được theo dõi, quản lý, bảo vệ.
Đặc biệt với gia đình có người cao tuổi hoặc có bệnh lý nền.
Ngoài thuốc điều trị covid mười chín tại nhà được cấp, f cần chuẩn bị các thuốc điều trị bệnh nền.
Tăng huyết áp, đái tháo đường, tim mạch, hen phế quản đã sử dụng trong một tháng.
F khi cách ly tại nhà nên giữ tâm lý thoải mái.
Khi gặp khó khăn, liên hệ nhân viên y tế để được tư vấn từ xa.
F tự theo dõi sức khỏe, đo thân nhiệt, đếm nhịp thở, đo SpO.
Ít nhất hai lần trên một ngày. Rửa mũi, xúc họng hàng ngày bằng nước muối sinh lý, thường xuyên tập thở, vận động nâng cao sức khỏe.
Cạnh đó cần uống đủ nước hoặc nhiều hơn nếu sốt, tiêu chảy, không bỏ bữa, ăn uống đủ chất.
Tăng cường dinh dưỡng, trái cây tươi, rau xanh, khai báo y tế mỗi ngày ít nhất một lần.
Hoặc khi có triệu chứng bất thường qua ứng dụng Y tế Hồ Chí Minh hoặc qua phiếu tự theo dõi sức khỏe.
Nơi cách ly phải thông thoáng, không sử dụng máy lạnh trung tâm.
Thường xuyên làm vệ sinh các bề mặt, vật dụng, nhà vệ sinh, sát khuẩn tay, khử khuẩn các vật dụng.
Và bề mặt tiếp xúc như mặt bàn, tay nắm cửa, bồn cầu, lavabo.
Phân loại chất thải đúng quy định, có số điện thoại của nhân viên y tế của cơ sở đang quản lý.
Người nhiễm covid mười chín tại nhà để liên hệ khi cần tư vấn, hỗ trợ tổng đài một.
Hoặc tổ phản ứng nhanh phường, xã, thị trấn, quận, huyện.
F không tự ý rời khỏi phòng cách ly trong suốt thời gian cách ly.
Không sử dụng chung vật dụng với người khác, không ăn uống cùng với người khác.
Không tiếp xúc gần với người khác hoặc vật nuôi.
Trường hợp cần có người chăm sóc, người chăm sóc phải đeo khẩu trang.
Kính chắn giọt bắn, vệ sinh tay trước khi và sau chăm sóc.